Chuyển sang tin tức quốc tế, bà Nancy Pelosi, Chủ tịch Hạ viện Mỹ vừa có cuộc gặp với Tổng thống.
Ukraine Volodymyr Zelensky ở thủ đô Kiev. Bà là quan chức cao nhất của Mỹ đến thăm Ukraine kể từ.
Khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Tương đối bất ngờ vì gần như không có thông tin được đưa ra trước đó. Theo văn phòng Tổng thống.
Ukraine, ông Zelensky đã bày tỏ sự biết ơn về tín hiệu ủng hộ mạnh mẽ từ Mỹ. Về phần mình,
Bà Pelosi cam kết Washington sẽ tiếp tục sát cánh cùng Kiev cho đến khi cuộc chiến kết thúc.
Tại Mỹ, chức Chủ tịch Hạ viện đóng vai trò quan trọng, được xếp ở vị trí thứ ba.
Lần lượt sau Tổng thống và Phó Tổng thống. Dự kiến sau Ukraine, bà Pelosi và các quan chức.
Mỹ sẽ tới Ba Lan trong ngày hôm nay, ngày 1 tháng 5. Sau đó, bà Pelosi sẽ có cuộc gặp với Tổng thống.
Ba Lan, đồng thời gửi lời cảm ơn chính quyền Warsaw về nhiều nỗ lực nhân đạo dành cho.
Những người tị nạn Ukraine.